Tòa án Nhân dân huyện Long Hồ đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Trung 3 năm 6 tháng tù về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ, nhưng bị cáo Trung đã kháng cáo. Tại phiên tòa phúc thẩm, sau khi xem xét hồ sơ vụ án, chứng cứ và bị cáo Trung không đưa ra được tình tiết mới liên quan đến vụ án, nên hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo và giữ nguyên bản án 3 năm 6 tháng tù mà tòa sơ thẩm đã tuyên trước đó.

Thống kê thiệt hại, khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Một cơ sở chứa thuốc bảo vệ thực vật cực lớn chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình phát hiện.
Tiến hành kiểm tra đột xuất kho hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn Cường Thịnh 18.
Nằm trên địa bàn xóm Đễnh, xã Dân Hòa, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Công an huyện Kỳ Sơn đã phát hiện công ty cổ phần nông dược Nhật Thành.
Có trụ sở chính tại thôn Vũ Lăng, xã Dân Hòa, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Do ông Phạm Văn Tiến là giám đốc thuê lại của công ty Cường Thịnh 18.
Chứa trên 1.200 thùng phi hóa chất và hàng trăm bao thành phẩm gắn nhãn thuốc bảo vệ thực vật các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện các sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật trên.
Ghi nhãn có xuất xứ nước ngoài, người đại diện kho hàng chưa xuất trình được giấy tờ.
Liên quan tới hoạt động bảo quản, sản xuất thuốc bảo vệ thực vật.
Và các hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa lưu tại kho.
Hiện vụ việc đã được công an huyện Kỳ Sơn phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiến hành lập biên bản tạm giữ, niêm phong toàn bộ số hàng hóa trên.
Để phục vụ công tác xác minh điều tra làm rõ.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền vận động.
Tuy nhiên, trên một số địa bàn của tỉnh Yên Bái vẫn còn những trường hợp.
Người dân vượt biên trái phép sang Trung Quốc để làm thuê.
Ở nơi xứ người, những lao động này không được pháp luật sở tại bảo hộ.
Bị chủ quỵt tiền công, điều kiện sinh hoạt thiếu thốn, sống chui lủi, trốn tránh.
Và nhiều người trong số họ đã phải trả giá rất đắt, thậm chí bằng cả tính mạng của mình.
Chỉ vì tin rằng xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê sẽ có thu nhập cao.
Hà Văn Yên và em trai là Hà Văn Ảnh, sinh năm 1988, cùng chú tại thôn Khe Hao.
Xã Phong Dụ Hạ, huyện Văn Yên, rủ nhau xuất cảnh trái phép.
Tuy nhiên, mới sang được một thời gian ngắn thì Hà Văn Ảnh bị tử vong do tai nạn giao thông.
Hà Văn Yên đã trở về Việt Nam và báo cáo sự việc lên chính quyền địa phương.
Và đề nghị được cơ quan chức năng giúp đỡ, hoàn thiện các giấy tờ liên quan theo yêu cầu của phía Trung Quốc.
Để đưa thi thể Hà Văn Ảnh về quê nhà an táng.
Vong từ bên Trung Quốc nên đi trái phép, không có giấy tờ hợp lệ, nên muốn mang thi thể và thân xác em tôi mang về quê nhà Việt Nam.
Quê nhà an táng gặp rất nhiều khó khăn.
Gia đình chị Mai Thị Hoàng, chú tại xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên.
Có người con trai tên là Lò Văn Chiến, sinh năm 1997. Ngay theo bạn bè trốn sang Trung Quốc để làm thuê.
Khi vừa sang bên kia biên giới chưa được một tuần thì Lò Văn Chiến bị tai nạn giao thông dẫn đến tử vong.
Do xuất cảnh trái phép nên việc đưa thi thể Lò Văn Chiến về quê nhà rất khó khăn và phức tạp.
Gia đình chị đã được chính quyền địa phương và cơ quan chức năng giúp đỡ tạo điều kiện, hoàn thiện mọi thủ tục pháp lý.
Để có thể đưa cho cốt của Chiến về quê nhà.
Em nó trốn nhà đi xuất cảnh trái phép, không may bị chết ở bên Trung Quốc.
Để lại nỗi đau thương mất mát lớn cho gia đình tôi.
Chính quyền địa phương đã tạo điều kiện giúp đỡ gia đình để đưa em nó về nhà an táng.
Tôi mong muốn mọi người đừng nên xuất cảnh trái phép lao động.
Sang bên đó sẽ không được bảo hộ, cuộc sống rất vất vả, khó khăn, gặp rất nhiều rủi ro.
Xuất cảnh lao động trái phép từ lâu đã và đang diễn ra ở các tỉnh miền núi.
Trong đó có địa bàn tỉnh Yên Bái.
Bởi vì không có việc làm hoặc thu nhập thấp.
Nhiều người dân đã tự ý vượt biên trái phép nhằm tìm kiếm việc làm với hy vọng đổi đời.
Một số là công dân đi khi.
Đi thì vay tiền đi mà khi về thì lại phải mang cái khoản nợ rất là lớn về cho gia đình.
Mà thậm chí không có tiền để về mà phải là gia đình sang đón.
Trên địa bàn xã cũng đã có trường hợp xảy ra.
Để khắc phục cái tình trạng trên.
Thì công an huyện Văn Yên sẽ tiếp tục tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Tăng cường công tác chỉ đạo với các cấp các ngành.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho bà con đồng bào dân tộc thiểu số.
Mặt khác thì là tạo cái công ăn việc làm.
Tại địa phương cho cái số con em thuộc độ tuổi lao động để có việc làm.
Theo thống kê của lực lượng chức năng.
9 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã phát hiện 121 vụ.
một trăm năm mươi sáu trường hợp xuất cảnh trái phép đi nước ngoài
Trong đó có 54 trường hợp bị bắt và trao trả về Việt Nam.
Có nhiều người bị bắt, bị tù giam.
Thậm chí nhiều người còn phải trả giá bằng cả mạng sống của mình.
Việc xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Của người dân vẫn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Có trường hợp phải trả giá bằng tính mạng của mình.
Bị cưỡng bức lao động.
Có trường hợp trở thành nạn nhân của các vụ việc phạm tội mà không được pháp luật bảo vệ.
Đi làm, kiếm tiền là nhu cầu hết sức chính đáng của mỗi người dân.
Nhất là ở vùng cao, nơi cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, việc người dân xuất nhập cảnh trái phép là vi phạm pháp luật.
Tác động không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Do đó người dân cần thực hiện đúng các quy định về xuất nhập cảnh.
Khi ra nước ngoài làm thuê, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Gia Lai.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Tưởng.
Sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại thôn Thanh Bình, thị trấn Chư.
huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Bằng.
Sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại xã Kỳ Sơn, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Phan Văn Thành, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú.
Tại huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Về hai tội danh sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trước đầu mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.